Kính chào quý vị và các bạn.
Nhà đầu tư nước ngoài sẽ không được tiếp cận 11 ngành nghề theo dự thảo luật của Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cảnh báo tình trạng một số doanh nghiệp mượn mã số vùng trồng.
Gây ảnh hưởng đến uy tín trái cây Việt Nam xuất khẩu.
Ngành da giày kỳ vọng sẽ phục hồi vào cuối năm.
Đây là những thông tin chính được chuyển tới quý vị trong 5 phút của chương trình Nhịp sống kinh tế hôm nay.
Ngân hàng Nhà nước vừa ban hành kế hoạch thực hiện Hiệp định EVFTA với 5 nhiệm vụ trọng tâm. Đó là đẩy mạnh tuyên truyền về EVFTA trong lĩnh vực tài chính ngân hàng, trong hệ thống ngân hàng và người dân, rà soát pháp luật của Việt Nam trong lĩnh vực tài chính ngân hàng, nâng cao năng lực cạnh tranh của hệ thống tổ chức tín dụng theo chuẩn mực quốc tế, kiểm soát lạm phát, góp phần ổn định kinh tế vĩ mô.
Hiện đại hóa hệ thống thanh toán, nâng cao hiệu quả thanh tra và giám sát ngân hàng. Đào tạo và phát triển nguồn nhân lực, chú trọng các nghiệp vụ chuyên ngành có tính chất liên quốc gia quốc tế.
Ngành nghề và điều kiện tiếp cận thị trường đối với nhà đầu tư nước ngoài.
Đang là một trong những nội dung đáng chú ý của dự thảo nghị định trong luật đầu tư.
Đang được Bộ Kế hoạch và Đầu tư soạn thảo.
Theo dự thảo, 11 ngành nghề bao gồm.
Kinh doanh các hàng hóa dịch vụ thuộc danh mục độc quyền nhà nước trong lĩnh vực thương mại.
Hoạt động báo chí và hoạt động thu thập tin tức dưới mọi hình thức.
Đánh bắt và khai thác hải sản, dịch vụ điều tra và an ninh.
Các dịch vụ hành chính tư pháp gồm dịch vụ giám định tư pháp, dịch vụ thừa phát lại.
Dịch vụ đấu giá tài sản, dịch vụ công chứng và dịch vụ của quản tài viên.
Dịch vụ đưa người lao động đi làm việc ở nước ngoài.
Kinh doanh nghĩa trang và công viên nghĩa trang, dịch vụ thăm dò dư luận.
Dịch vụ nổ mìn, dịch vụ kiểm định và cấp giấy chứng nhận cho các phương tiện vận tải.
Nhập khẩu phá rỡ tàu biển đã qua sử dụng.
Trong số 70 quốc gia và vùng lãnh thổ có dự án đầu tư được cấp phép mới tại Việt Nam trong 8 tháng qua.
Singapore là nhà đầu tư lớn nhất với 4,6 tỷ đô la Mỹ, chiếm 47% tổng vốn đăng ký cấp mới.
Tổng vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài thực hiện 8 tháng ước tính đạt 11,4 tỷ usd.
Trong đó, công nghiệp chế biến chế tạo là ngành được đầu tư nhiều nhất với gần 8,1 tỷ usd.
Chiếm 71% tổng vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài thực hiện.
Hoạt động kinh doanh bất động sản đạt 1,7 tỷ usd.
Sản xuất, phân phối điện, khí đốt, nước nóng, hơi nước và điều hòa không khí đạt tám.
Tỷ đô la Mỹ. Trước tình trạng một số doanh nghiệp mượn mã số vùng trồng để hoàn thiện hồ sơ xuất khẩu.
Gây ảnh hưởng đến uy tín, hình ảnh trái cây Việt Nam, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã yêu cầu tăng cường giám sát, quản lý mã số vùng trồng và cơ sở đóng gói trái cây xuất khẩu.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn yêu cầu các địa phương kiểm tra đánh giá.
Và giả soát toàn bộ hiện trạng vùng trồng, cơ sở đóng gói đã được cấp mã số tại địa phương.
Gửi kết quả báo cáo chi tiết về Cục Bảo vệ Thực vật trước ngày 20 tháng 9.
Trước đó, Trung Quốc đã có thông báo về 220 lô xoài vi phạm với các nguyên nhân khác nhau.
Với tổng khối lượng khoảng 3.300 tấn.
Vì vậy, Trung Quốc đã quyết định tạm dừng nhập khẩu xoài từ các vùng trồng.
Và cơ sở đóng gói có liên quan của Việt Nam.
Theo Bộ Công Thương, trong tháng 8, ngành sản xuất da và các sản phẩm có liên quan.
Đã tăng nhẹ so với tháng trước và có nhiều tín hiệu tích cực cho thấy sự phục hồi.
Trong những tháng cuối năm.
Hiện hầu hết kim ngạch xuất khẩu giày dép ra thị trường nước ngoài đều bị sụt giảm.
Tuy nhiên, kể từ khi EVFTA có hiệu lực, trong tháng 8, trên 7.200 bộ giấy chứng nhận xuất xứ.
Hàng hóa đã được cấp với kim ngạch 277 triệu đô la Mỹ đi 28 nước EU.
Nhiều hợp đồng mới đã được thương thảo.
Theo các doanh nghiệp, ngoài việc được giảm thuế xuất về evfta được đánh giá.
Có quy định khá mở cho các doanh nghiệp da dày Việt Nam.
Tháng vừa qua, xuất khẩu điều nhân đạt 312.000 tấn, trị giá gần 2 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 9% về khối lượng nhưng lại giảm 5,4% về trị giá so với cùng kỳ năm trước.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, các doanh nghiệp thường dự trữ điều thô.
Từ cuối năm trước để chế biến xuất khẩu cho năm sau.
Vào thời điểm cuối năm trước, giá điều thô khá cao, từ 1.200 đến 1.500 usd một tấn.
Đến năm nay, giá điều thô giảm xuống còn 1.000 usd một tấn.
Kéo giá điều nhân giảm khiến cho doanh nghiệp lỗ nặng.
Buộc phải sản xuất cầm chừng, thậm chí tạm ngừng hoạt động.
Ngoài ra, việc giá điều giảm khiến khách hàng chú ý nhiều hơn đến chất lượng.
Nên nhiều vụ tranh chấp thương mại đã xảy ra, nhiều lô hàng xuất khẩu đã bị trả về.